Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết ngày 27 tháng 8 vừa qua.
Trung tâm đã tiếp nhận một bệnh nhân 27 tuổi nhập viện trong tình trạng xuất huyết não do dùng ma túy đá.
Đây là trường hợp đầu tiên ở Việt Nam ghi nhận ma túy đá gây ra xuất huyết não ở người trẻ tuổi.
Theo lời kể của người nhà, ngay sau khi sử dụng ma túy đá, bệnh nhân xuất hiện đau đầu, buồn nôn.
Và đã được đưa đến bệnh viện tỉnh.
Kết quả chụp CT cắt lớp cho thấy bệnh nhân có xuất huyết não, phù não rất nặng.
Và đã được chuyển đến điều trị tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho đến nay.
Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân có dương tính với các loại ma túy tổng hợp.
Trong đó đặc biệt là methamphetamine, tức là ma túy đá.
Nhóm amphetamin, đặc biệt là methamphetamine, tức là ma túy đá, nó sẽ gây co thắt mạch máu dữ dội.
Và nó có thể gây kể cả chảy máu, vỡ các mạch máu và gây chảy máu, hoặc là nó gây thiếu máu ở các vị trí khác nhau.
Ở tim thì nó co thắt mạch nhiều, nó sẽ gây nhồi máu cơ tim rất nhiều vị trí.
Và gây tử vong mà như nhiều ca chúng ta đã thấy.
Rồi thứ hai, trên não thì co thắt mạnh gây chảy máu, mạch máu vỡ và gây chảy máu, xuất huyết não.
Hoặc một thái cực nữa là gây thiếu máu não, tức là gây nhồi máu não.
Các chuyên gia khuyến cáo ngày càng có quá nhiều loại ma túy mới xuất hiện, núp bóng dưới nhiều hình thức.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần để mắt tới con trẻ, kịp thời phát hiện những bất thường.
Phòng nguy cơ con bị lừa, bị dụ dỗ sử dụng các chất gây nghiện nguy hiểm.